Hai lô hàng chứa gần 5 kg ma túy ngụy trang thực phẩm xuất khẩu vừa được Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy, Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh ngăn chặn kịp thời.
Khi kiểm tra hàng thực phẩm khai báo là miến rong, bún khô, sứa biển xuất sang Singapore và điểm đến cuối cùng là Australia.
Lực lượng chức năng phát hiện 1 kg ma túy giấu bên trong.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cũng đã phát hiện.
Và thu giữ hơn 3,6 kg ma túy tổng hợp, ngụy trang tinh vi trong các gói cá khô do một đối tượng tại Hải Phòng.
Ủy thác một công ty dịch vụ làm thủ tục xuất khẩu sang Singapore.